Sau hàng chục năm xây dựng, đê biển Tây của tỉnh Cà Mau đã xuống cấp nghiêm trọng.
Ngay cả việc ngăn triều cường cũng không đảm bảo.
Trong khi đó, việc nâng cấp đê theo chương trình của chính phủ đang gặp trở ngại về vốn.
Vượt tầm kiểm soát của địa phương.
Tại khu vực hơn 2 km từ Vàm Đá Bạc đến Cống Kênh Mới thuộc huyện Trấn Văn Thời.
Không còn cây rừng làm lá chắn bảo vệ nên sóng biển áp sát thân đê, đe dọa phá vỡ đê.
Mùa mưa bão năm 2018 vừa qua, tỉnh Cà Mau tiếp tục ban bố tình trạng khẩn cấp.
Đó cũng là năm thứ ba liên tiếp chính quyền tỉnh Cà Mau ban bố tình trạng nêu trên. Đối với bờ biển của tỉnh Cà Mau là cái diễn biến sạt lở là đã phức tạp thì hiện nay cái càng phức tạp hơn. Vì cái lý do là cái đai rừng phòng hộ còn rất là mỏng, thậm chí là có rất là nhiều đoạn là không còn rừng phòng hộ, là sóng biển là trực tiếp uy hiếp là đến cái thân.
Tuyến biển Tây trải dài từ huyện Phú Tân của tỉnh Cà Mau đến giáp tỉnh Kiên Giang, dài khoảng 108 km.
Mục đích ngăn triều cường toàn vùng ngọt hóa phía bắc của tỉnh Cà Mau.
Tuy nhiên những năm gần đây, thời tiết diễn biến xấu, đặc biệt là tình trạng sạt lở đất.
Thống kê của tỉnh Cà Mau cho thấy, trong vòng 10 năm trở lại đây.
Sạt lở đã làm tỉnh Cà Mau mất đi gần 9.000 hectare đất rừng và rừng phòng hộ ven biển.